Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện tạm giữ lượng lớn bánh trung thu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ngày 11 tháng 8 tại xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành kiểm tra công tác chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm.
Đối với cơ sở kinh doanh bánh kẹo, hoa quả, nước giải khát Hằng Lợi thuộc hộ kinh doanh Bùi Đức Thông, sinh năm 1996, ở xã Đại Đồng, huyện Vĩnh Tường.
Qua kiểm tra, phát hiện cơ sở đang buôn bán 30 thùng bánh trứng chảy với số lượng 3.564 chiếc bánh và 17 thùng nước hồng sâm với số lượng 1.680 lọ nước hồng sâm.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường đã lập biên bản và tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để củng cố hồ sơ xử lý.
Còn tại An Giang, một lượng lớn hàng hóa là.
Sữa tắm và kem đánh răng không rõ nguồn gốc vừa được tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phát hiện tại một hộ kinh doanh trên địa bàn phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Trước đó vào khoảng 15 giờ ngày 16 tháng 8 tại kho hàng trên đường Nguyễn Trường Tộ thuộc phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc do ông Trần Văn Sĩ sinh năm 1962, trú tại địa bàn làm chủ.
Tổ công tác liên ngành đã phát hiện xe ô tô tải đang lên hàng hóa có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong kho có 1.022 chai sữa tắm và 288 tuyếp kem đánh răng đều có nhãn mác nước ngoài, trong đó số sữa tắm có gắn nhãn phụ của một công ty tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, tại thời điểm kiểm tra, ông Sĩ chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ đầy đủ để chứng minh nguồn gốc số hàng hóa trên.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản, tạm giữ và bàn giao vụ việc cho công an thành phố Châu Đốc tiếp tục xác minh, làm rõ, xử lý theo thẩm quyền.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hai phương tiện ghe gỗ để xác minh làm rõ hành vi khai thác và vận chuyển cát trái phép để xử lý theo quy định.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp công an huyện Nhơn Trạch và thủy đội 1, thủy đoàn 2, Cục Cảnh sát Giao thông phát hiện một phương tiện ghe gỗ có gắn đầu bơm hút cát đang thực hiện bơm hút cát dưới lòng sông lên một ghe tải gỗ.
Do Trần Văn Nhanh, 43 tuổi, quê tỉnh Long An điều khiển.
Có khoảng 12 mét khối cát. Khi phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng trên ghe bơm hút cát bỏ lại ghe, nhảy xuống sông bỏ trốn.
Qua kiểm tra và làm việc, ông Nhanh không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Thời gian qua, hoạt động sản xuất kinh doanh phân bón, thuốc bảo vệ thực vật giả kém chất lượng vẫn diễn ra phức tạp.
Từ đầu năm đến nay, qua kiểm tra 23 cơ sở kinh doanh phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã xử lý 21 vụ vi phạm, phát hiện 7 mẫu phân bón không đạt chất lượng.
Hiện người dân đang chuẩn bị có nhu cầu sử dụng phân bón, thuốc bảo vệ thực vật nhiều để chăm sóc cho các loại cây trồng.
Kết hợp với việc giá cả tăng mạnh thì rất dễ xuất hiện các mặt hàng giả, hàng kém chất lượng, trà trộn vào thị trường để kiếm lợi nhuận bất chính.
Tại một số cửa hàng kinh doanh phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Qua khảo sát cho thấy, nhu cầu sử dụng các loại mặt hàng này đã bắt đầu tăng cao, nên nhiều chủ cửa hàng đã nhập về dự trữ tại kho với số lượng lớn.
Để bình ổn thị trường, tránh hàng giả, hàng kém chất lượng.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đắk Lắk đã chủ động phối hợp với các ngành liên quan.
Xây dựng, triển khai kế hoạch.
Thanh tra, kiểm tra hoạt động sản xuất kinh doanh phân bón, thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn.
Đồng thời tổ chức lấy mẫu phân bón gửi cơ quan có chức năng kiểm nghiệm chất lượng.
Kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm pháp luật.
Đối với phân bón thì cái sản phẩm mà có cái đăng ký hàm lượng chất chính ở trên bao bì của sản phẩm.
Và khi thử nghiệm ra trên 70% và dưới 90% là sản phẩm đấy không phù hợp với quy chuẩn.
Cái sản phẩm này là buộc là phải là xử phạt hành chính rồi, phải thu hồi tái chế lại.
Ngoài công tác tuyên truyền, sẽ xây dựng kế hoạch cho đi kiểm tra tất cả các cái đại lý.
Ở trên về buôn bán thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và yêu cầu tất cả đại lý là nhập hàng chính hãng của các hãng và bán cho bà con nông dân.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng chức năng.
Người dân cũng nên cân nhắc để lựa chọn các sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Và chất lượng đảm bảo để tránh những thiệt hại không đáng có trong sản xuất nông nghiệp.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng Phạm Văn Hội.
Chú tỉnh Nam Định về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phạm Văn Hội đã lập và sử dụng tài khoản Facebook có tên Tràng Khờ để kết bạn.
Làm quen với một bạn gái sinh năm 1985, quê tỉnh Điện Biên.
Hiện đang trú tại thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Chiều ngày 11 tháng 8, chị Phượng và Phạm Văn Hội ghẹn gặp nhau tại phòng trọ của chị Phượng.
Tại phường Bích Đào. Sau khi ăn cơm xong, Hội đã mượn hai điện thoại di động trị giá khoảng 9 triệu đồng.
Của chị Phượng và đi ra quán nước chè đầu ngõ để chờ.
Nhưng sau đó Hội đã mang hai điện thoại di động đi bán lấy tiền tiêu xài.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra còn xác định.
Với thủ đoạn trên, Phạm Văn Hội còn gây ra 4 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Và 10 vụ ở địa bàn thành phố Hà Nội, Nam Định, Hải Dương.
Phạm Văn Hội đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên tiếp trong 2 ngày qua, các vụ vận chuyển trái phép chất ma túy đã bị công an tỉnh Lào Cai và Sơn La phát hiện bắt giữ.
Trong ngày 16 tháng 8, Công an huyện Văn Bàn, Công an huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh đã triệt phá thành công hai vụ ma túy, bắt giữ hai đối tượng, thu ba bánh heroin.
Đối tượng Phà Thị Dua bị bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển hai bánh heroin tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn.
Trong khi đó, tại khu vực thị trấn Phố Ràng, huyện Bảo Yên, công an huyện Bảo Yên phát hiện bắt quả tang đối tượng Liều Xeo Áo.
đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Còn tại Sơn La, 10 bánh heroin là tang vật mà lực lượng phối hợp gồm Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Sơn La, Công an huyện Mộc Châu, Vân Hồ, đồn biên phòng Triềng Sơn, Mộc Châu và Cục Hải quan Sơn La.
Thu giữ được sau khi bắt quả tang đối tượng Mùa A Thào, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan công an, Mùa A Thảo khai nhận mua số ma túy trên từ bên kia biên giới về để bán kiếm lời.
Đang trên đường mang đi bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Kính thưa quý vị, ngày 17 tháng 8, trạm chăn nuôi thú y huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai cho biết đã phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tiến hành kiểm tra các hoạt động kinh doanh, buôn bán, giết mổ động vật, tiêu thụ sản phẩm động vật, gia súc, gia cầm trên địa bàn huyện.
Tại điểm giết mổ heo do ông Đặng Ngọc Thống, ngụ thị trấn Định Quán làm chủ, đoàn kiểm tra đã phát hiện hai con heo đang được giết mổ, chuẩn bị chở đi tiêu thụ.
Làm việc với đoàn kiểm tra, ông Thống không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến hoạt động giết mổ cũng như nguồn gốc của hai con heo.
Đoàn đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời tiến hành xử lý nhiệt đối với hai con heo trên.
Tiếp tục kiểm tra tại khu vực giết mổ tại ấp 5 xã Phú Vinh và phát hiện ông Lầu A Si đang giết mổ một con heo khoảng 70 kg và chuẩn bị đem đi tiêu thụ.
Đoàn đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, xử lý nhiệt, đồng thời buộc ông Thống và ông Si ký cam kết không tái phạm.
Việc ra quân thực hiện công tác kiểm tra các hoạt động kinh doanh, buôn bán, giết mổ động vật, tiêu thụ sản phẩm động vật nhằm nâng cao ý thức chấp hành các quy định của pháp luật về lĩnh vực thú y, lĩnh vực an toàn vệ sinh thực phẩm đối với các cơ sở hoạt động kinh doanh, buôn bán, giết mổ động vật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết hiện đang tạm giữ hình sự một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác nắm địa bàn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đồng Tháp đã phối hợp Công an thành phố Cao Lãnh bắt quả tang đối tượng Trần Thị Hồng Vân, sinh năm 1988, chỗ ở phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, đang có hành vi bán trái phép chất ma túy cho hai đối tượng khác.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 20 bịch ni lông và một ống chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy cùng các tang vật khác có liên quan.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự đối tượng Vân để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an huyện Chợ Gạo đang tạm giam Vũ Kim Long, sinh năm 1991, ngụ tại xã Minh Đức, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước để điều tra xử lý về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào giữa tháng 5 năm 2022, Vũ Kim Long đã sử dụng ảnh của hòa thượng trụ trì một ngôi chùa trên địa bàn huyện Chợ Gạo để lên mạng xã hội Facebook vận động quyên góp trùng tu chùa xây tượng Phật.
Hòa thượng trụ trì chùa phát hiện, báo công an xác minh bắt giữ Vũ Kim Long.
Trong thời gian một tháng, có 56 lượt chuyển tiền, tổng cộng gần 65 triệu đồng vào tài khoản của Vũ Kim Long.
Công an huyện Chợ Gạo thông báo ai là nạn nhân của thủ đoạn lừa đảo này cần liên lạc với điều tra viên Lê Minh Trung, số điện thoại 039 460 2802 để vụ việc sớm được điều tra làm rõ và xử lý.
Ngày 17 tháng 8, đồn biên phòng Vĩnh Ngương, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết đơn vị này đã lập biên bản bắt người tội phạm quả tang đối với Huỳnh Công Nhật Hóa, 30 tuổi.
Ngụ tại phường Vĩnh Ngương, thành phố Châu Đốc về hành vi vận chuyển trái phép gần 1 kg ma túy.
Trước đó vào khoảng 14 h 10 phút ngày 14 tháng 8, tổ công tác phòng chống ma túy và tội phạm thuộc Bộ Chỉ huy tỉnh An Giang phối hợp đồn biên phòng Vĩnh Quân tổ chức tuần tra kiểm soát biên giới.
Khi đến vành đai biên giới thuộc khu vực khóm Vĩnh Chánh 3, phường Vĩnh Quân, thành phố Châu Đốc, phát hiện một thanh niên không rõ lai lịch đưa một chiếc TV màu đen cho Hóa chở đi.
Nghi vấn đối tượng vận chuyển hàng nhập lậu từ Campuchia về Việt Nam nên lực lượng tiến hành truy đuổi.
Khi đến khu vực khóm Vĩnh Chánh, phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc, thì tổ công tác tiếp cận yêu cầu đối tượng dừng lại để kiểm tra.
Kiểm tra bên trong chiếc tv có cất giấu 5 túi ni lông trong suốt, miệng túi được gập lại và dán băng keo.
Bên trong mỗi bọc có chứa tinh thể chất rắn màu trắng nghi ma túy.
Tổ công tác tiến hành đưa toàn bộ người, tang vật, phương tiện về đồn biên phòng Vĩnh Quân để tiếp tục điều tra làm rõ. Qua.
Tại phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh An Giang, tất cả 5 túi ni lông có chứa tinh thể chất rắn màu trắng nói trên là ma túy loại methamphetamine có khối lượng hơn 890 gram.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Quân, bộ đội biên phòng tỉnh An Giang lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Thông báo công an, viện kiểm sát thành phố Châu Đốc phối hợp hoàn chỉnh hồ sơ thủ tục theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu cho biết đang điều tra xử lý 12 đối tượng.
Về hành vi đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng.
Trước đó, từ tin báo của người dân, Công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu bố trí lực lượng bắt quả tang 12 đối tượng.
Đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền qua mạng tại một quán cà phê trên địa bàn ấp Thống Nhất.
Xã Ninh Thạnh Lợi A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu, tạm giữ số tiền gần 30 triệu đồng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận trên các trang mạng cá cược đá gà, sau đó các đối tượng cá cược với nhau.
Theo các trận gà đang đá với số tiền mỗi trận là vài triệu đồng. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.